Theo thông tin từ Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội, thì từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt gần 600 xe khách vi phạm giao thông, với tổng số tiền là hơn 990 triệu đồng.
Để hạn chế xóa bỏ tình trạng xe khách vi phạm, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị thay thế biển cấm đỗ thành biển cấm dừng xe và đỗ xe.
Và lắp đặt hệ thống camera giám sát tại các tuyến đường xe khách thường xuyên vi phạm.
Đồng thời thì cơ quan chức năng sẽ phạt nguội với các phương tiện doanh nghiệp vi phạm nhiều lần qua hệ thống camera và qua dữ liệu trích xuất từ thiết bị giám sát hành trình.